Theo thống kê, tính đến 8 giờ sáng nay ngày 12 tháng 6, toàn thế giới ghi nhận 7.583.903 người mắc COVID-19, trong đó có 423.082 người đã tử vong.
Mỹ hiện nay vẫn là tâm dịch thế giới, tuy nhiên số ca tử vong tăng đột biến trong 24 giờ qua. Brazil đã trở thành nước có số ca tử vong do COVID-19 nhiều thứ ba thế giới.
Khu vực Mỹ Latin, điểm nóng mới về dịch COVID-19, ghi nhận số ca nhiễm hơn 1,5 triệu người, trong khi số ca tử vong là hơn 73.600 ca.
Theo thống kê mới nhất, Brazil ghi nhận thêm 1.239 ca tử vong trong 24 giờ qua, biến Brazil trở thành nước có số ca tử vong do COVID-19 nhiều thứ ba thế giới.
Brazil cũng ghi nhận thêm hơn 30.000 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca lên 802.800 ca, xếp thứ hai sau Mỹ.
Tại châu Âu, Bộ Y tế Italia.
Khẳng định virus SARS-CoV-2 vẫn đang lây lan và các trường hợp mắc bệnh không biểu hiện triệu chứng đang gia tăng.
Còn tại châu Á, chính quyền thủ đô Tokyo của Nhật Bản đã quyết định dỡ bỏ cảnh báo về lây nhiễm COVID-19.
Tại châu Phi, Ai Cập ghi nhận thêm 1.442 ca nhiễm, có thêm 35 ca tử vong, nâng tổng số ca tử vong lên đến 1.377 người.